Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ nữ tài xế ô tô vi phạm nồng độ cồn ở mức khủng.
va chạm với xe máy, sau đó nổ là cháu gái lãnh đạo bộ.
Mới đây, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính đối với nữ tài xế này.
Sáng ngày 12 tháng 3, Công an tp Hà Nội thông tin.
Ngày 11 tháng 3, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính đối với bà Lương Hồng Tê sinh năm 1988.
Trú tại quận Tây Hồ, Hà Nội, nghề nghiệp lao động tự do.
Về hành vi điều khiển ô tô mà trong hơi thở có nồng độ cồn.
Theo đó, với lỗi vi phạm nêu trên, bà Lương Hồng Tê phải chịu hình thức xử phạt hành chính.
Là phạt tiền với tổng số tiền phạt là 35 triệu đồng.
Cùng với đó, bà T còn bị tước quyền sử dụng bằng lái xe hạng B1.
Thời hạn 23 tháng kể từ ngày quyết định có hiệu lực thi hành.
Ngoài ra, đối với hành vi vi phạm liên quan đến vụ tai nạn giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông đang củng cố hồ sơ để trình cấp có thẩm quyền.
Ra quyết định xử phạt theo quy định.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 5 tháng 3, bà Lương Hồng Tê điều khiển ô tô biển kiểm soát 30H 11XX XX.
Di chuyển trên đường Trần Cung, hướng đi Phạm Văn Đồng.
Khi đến khu vực đối diện với số 38 Trần Cung, quận Cầu Giấy.
Ô tô đã va chạm với một xe máy đang dừng sát vỉa hè. Ngay sau khi nhận được tin.
Báo đội cảnh sát giao thông số 6 phòng cảnh sát giao thông công an thành phố đã đến hiện trường giải quyết.
Lực lượng chức năng xác định thời điểm xảy ra va chạm.
Bà Lương Hồng Tê có nồng độ cồn trong khí thở là 0,578 mg trên một lít khí thở.
Người điều khiển xe máy là anh NVA, trú tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Không có nồng độ cồn, cả hai đều âm tính với chất ma túy.
Tuy nhiên, sau khi va chạm, hai người đã xảy ra cãi vã nên thu hút hàng trăm người theo dõi sự việc.
Nhiều người hiếu kỳ còn phát trực tiếp sự việc lên các nền tảng mạng xã hội.
Một số trang mạng xã hội đưa tin chị T tự xưng là cháu của Bộ trưởng Bộ Công an.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng đã xác định chị T không có bất kỳ quan hệ gì đối với Bộ trưởng Bộ Công an.
Ngày 10 tháng 3, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp phòng an ninh chính trị nội bộ và công an huyện Thanh Oai.
Đã mời chủ tài khoản Facebook là anh VST, sinh năm 1986, trú tại Thanh Oai, Hà Nội đến cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan công an, người này đã thừa nhận hành vi đăng tải sai sự thật của bản thân.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tp Hà Nội.
Đã lập hồ sơ và ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với anh VTS về hành vi.
Cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Danh dự nhân phẩm của cá nhân, tổng mức phạt đối với trường hợp này là 7,5 triệu đồng.
Cũng tương tự là ông nọ bà kia, năm 2022, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận trường hợp một người đàn ông.
Điều khiển ô tô đi ngược chiều, sau đó tự nhận là chánh thanh tra rồi nhổ nước bọt thách thức.
Thông tin chi tiết vụ việc sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị ngay sau đây.
Trên mạng xã hội ngày 14 tháng 9 lan truyền một đoạn clip ngắn ghi nhận vụ việc tranh cãi của hai tài xế xe ô tô.
Về việc đi ngược chiều, sẽ chẳng.
Có gì đáng nói nếu người đàn ông đi ngược chiều không tự xưng là chánh thanh tra và có hành xử bất lịch sự.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã vào cuộc để xác minh clip trên mạng xã hội.
Với nội dung người đàn ông lái xe ngược chiều còn thách thức xưng là chánh thanh tra rồi nhổ nước bọt vào người khác.
Hiện đã xác minh được chủ đăng ký xe ô tô nói trên là người thường trú tại Hà Nội.
Và phía đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận 7.
Đang quá trình phối hợp với chính quyền địa phương để mời chủ xe làm việc.
Xác định người điều khiển để xử lý theo quy định.
Theo đó, trong đoạn clip được ghi nhận một người lái ô tô đang cầm điện thoại để quay lại diễn biến vụ việc.
Người này vừa quay và hỏi người đàn ông điều khiển ô tô đi ngược chiều với những lời lẽ.
Mày là chánh thanh tra hả? Chánh thanh tra mà chạy ngược chiều.
Tuy nhiên, người đàn ông lái xe ngược chiều sau một lúc phản ứng đã lái ô tô lách qua dòng xe để đi đúng làn đường.
Người này còn hạ kính xe.
Nhổ nước bọt nhằm về phía người đang quay phim.
Khi clip lan truyền trên mạng xã hội đã có nhiều ý kiến bất bình về văn hóa giao thông.
Theo tìm hiểu, vụ việc xảy ra vào khoảng 7 giờ 30 phút sáng ngày 14 tháng 9.
Tại đường Cao Triều Phát, phường Tân Phong, quận 7.
Đoạn clip phát tán trên mạng đã ghi nhận rõ biển kiểm soát của ô tô mà người đàn ông nói trên chạy trên làn đường ngược chiều.
Do đó, lực lượng cảnh sát giao thông dễ dàng xác định chủ đăng ký phương tiện.
Và đang quá trình mời làm việc.
Chỉ với câu tự xưng của người đàn ông trên chưa thể khẳng định được.
Đó có phải là một chánh thanh tra hay không?
Tuy nhiên, dù là ai đi chăng nữa vẫn không thể làm trái pháp luật.
Và mọi hành vi vi phạm pháp luật đều sẽ bị xử lý theo quy định.
Trước đó năm 2021, tại chốt kiểm dịch số 12, cổng khu đô thị Đặng Xá, huyện Gia Lâm.
Đã xảy ra vụ việc đối tượng Nguyễn Đức, sinh năm 1983, trú tại xã Đặng Xá, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Điều khiển xe máy điện, không chấp hành yêu cầu dừng xe để kiểm tra giấy tờ đi đường.
Của tổ công tác trực chốt kiểm dịch.
Sau đó, tự ý đi qua chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Ngày 10 tháng 2 năm 2023, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa phúc thẩm với bị cáo này.
Chắc hẳn khi nhắc đến Covid-19, quý vị sẽ không thể quên những ngày cách ly, đường phố vắng tanh vắng ngắt.
Những ai ra đường cũng cần phải có giấy tờ đi đường mới được qua chốt đúng không ạ?
Và trong những ngày cả nước gồng mình.
Chống dịch cũng có những vụ việc coi thường lực lượng chức năng, chống đối khi qua chốt kiểm dịch bị xử lý.
Vừa qua, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa phúc thẩm xét xử một người đàn ông.
Có hành vi tự xưng là người của VTV, tiến sĩ chống đối để qua chốt kiểm dịch.
Theo bản án sơ thẩm của ngày 18 tháng 8 năm 2022 của Tòa án Nhân dân huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Khoảng 1 giờ ngày 16 tháng 8 năm 2021 tại chốt kiểm dịch số 12 tại cổng khu đô thị Đặng Xá, huyện Gia Lâm.
Bị cáo Nguyễn Đức sinh năm 1983, trú tại xã Đặng Xá, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Điều khiển xe máy điện, không chấp hành yêu cầu dừng xe để kiểm tra giấy tờ đi đường của tổ công tác trực chốt kiểm dịch.
Tự ý đi qua chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Sau đó, tổ công tác yêu cầu Đức xuất trình giấy tờ tùy thân và giấy đi đường để kiểm tra.
Nhưng Đức không chấp hành mà còn có lời nói hành động đe dọa, chửi tục, xúc phạm.
Chống đối lại các thành viên trong tổ công tác đang thực hiện nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch.
Đức nói to với các thành viên tổ công tác.
Tao là thằng VTV, tao là tiến sĩ đây.
Đồng thời chửi, đe dọa xử một số thành viên trong tổ nhằm cản trở tổ công tác làm nhiệm vụ.
Do Đức không xuất trình được giấy tờ thể hiện là cư dân đang cư trú trong khu đô thị Đặng Xá.
Nên tổ công tác trực chốt yêu cầu không được vào trong khu đô thị Đặng Xá.
Nhưng Đức không chấp hành, tự ý điều khiển xe máy điện đi vào trong khu đô thị Đặng Xá.
Đồng thời thách thức lực lượng làm nhiệm vụ.
Khi Đức đi vào phía bên trong khu đô thị được khoảng 100 mét.
Thì bị tổ công tác chặn lại.
Tiếp đó, cơ quan công an đã đưa Đức về trụ sở để làm việc.
Tại phiên tòa sơ thẩm, bị cáo Đức bị tuyên phạt 3 tháng tù về tội chống đối người thi hành công vụ.
Sau phiên tòa sơ thẩm, bị cáo Đức kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Ngày 10 tháng 2, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa phúc thẩm xem xét đơn kháng cáo của bị cáo Đức.
Tại phiên tòa, bị cáo giữ nguyên quyết định kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Hội đồng xét xử phúc thẩm nhận định.
Tòa án cấp sơ thẩm đã xem xét đầy đủ các tình tiết giảm nhẹ cho bị cáo như.
Thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, phạm tội lần đầu, gia đình bị cáo có công với đất nước.
Nên tuyên phạt bị cáo 3 tháng tù là phù hợp.
Quá trình xét xử phúc thẩm, bị cáo không cung cấp được tài liệu gì mới liên quan đến nội dung kháng cáo.
Nên hội đồng xét xử phúc thẩm không có căn cứ để xem xét giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo.
Với phán quyết trên, hội đồng xét xử phúc thẩm quyết định bác đơn kháng cáo của bị cáo Đức.
Tuyên y án 3 tháng tù giam.
Hiện vụ việc nữ tài xế xe ô tô vi phạm nồng độ cồn ở mức khủng và va chạm với xe máy ở Hà Nội.
Vẫn đang khiến cho dư luận vô cùng bức xúc.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt.